Sau nhiều ngày luật phòng chống tác hại của rượu bia và nghị định số 100 được áp dụng.
Thống kê tại các bệnh viện cho thấy số lượng bệnh nhân nhập viện do rượu bia đang có chiều hướng giảm.
Tuy nhiên giáp Tết thì khả năng sử dụng rượu bia trong các buổi liên hoan hay là tiệc tùng sẽ còn rất nhiều.
Người đàn ông này đã phải trải qua 7 lần phẫu thuật chân trái của mình, nhưng hiện anh vẫn chưa thể bình phục.
Cách đây không lâu, sau một cuộc vui quá chén, anh đã lái xe lao xuống vực trên đường đi về nhà.
Hậu quả là những tháng ngày dài nằm trên giường bệnh, chưa biết có thể về nhà đón Tết cùng gia đình hay không. Chắc thì có lẽ thì đi nếu mà lái xe thì cũng không dám.
Từ ngày luật phòng chống tác hại của rượu bia được áp dụng, thống kê tại các bệnh viện cho thấy.
Số lượng bệnh nhân, nhất là bệnh nhân bị tai nạn giao thông do bia rượu.
Đã có chiều hướng giảm dù không quá nhiều.
Từ ngày 1 tháng 1 đến ngày 6 tháng 1 năm 2020 thì qua thống kê chúng tôi vẫn thu được là con số là có 305 trường hợp.
Bị tai nạn giao thông đến bệnh viện Việt Đức.
Và trong số đó thì tỷ lệ mà có xét nghiệm ethanol nồng độ cồn trong máu là chiếm 46.
Như vậy là khi chúng ta so sánh cùng kỳ với năm ngoái thì cũng có một cái sự giảm ở mức rất là vừa phải.
Ngoài tai nạn giao thông thì việc uống rượu bia mất kiểm.

Khuyến cáo người dân cần hạn chế sử dụng rượu bia, nếu uống thì nên biết cách kiểm soát để không vi phạm luật pháp.
Không gây tổn hại đến sức khỏe.